Hệ thống thông tin phục vụ bảo quản, chế tạo, quản lý cơ sở vật chất đặc biệt quan trọng khác liên quan đến an ninh quốc gia.
Hệ thống thông tin quan trọng phục vụ hoạt động của cơ quan tổ chức ở trung ương.
Đối với việc bảo đảm an ninh thông tin trên không gian mạng, luật quy định doanh nghiệp trong và ngoài nước.
Khi cung cấp dịch vụ trên mạng viễn thông, mạng internet và các dịch vụ gia tăng trên không gian mạng tại Việt Nam.
Có trách nhiệm xác thực thông tin khi người dùng đăng ký tài khoản số, bảo mật thông tin tài khoản của người dùng.
Cung cấp thông tin người dùng cho lực lượng chuyên trách bảo vệ an ninh mạng thuộc Bộ Công an khi có yêu cầu bằng văn bản.
Để phục vụ điều tra xử lý hành vi vi phạm pháp luật về an ninh mạng.
Ngoài ra, ngăn chặn việc chia sẻ thông tin, xóa bỏ thông tin có nội dung quy định tại các khoản 1, 2, 3, 4 và 5.
Điều 16 của luật này trên dịch vụ hoặc hệ thống thông tin do cơ quan, tổ chức trực tiếp quản lý.
Chậm nhất là 24 giờ kể từ thời điểm có yêu cầu của lực lượng chuyên trách bảo vệ an ninh mạng thuộc Bộ Công an.
Hoặc cơ quan có thẩm quyền của Bộ Thông tin và Truyền thông.
Không cung cấp hoặc ngừng cung cấp dịch vụ trên mạng viễn thông, mạng internet và các dịch vụ gia tăng cho tổ chức.
Cá nhân đăng tải trên không gian mạng thông tin có nội dung quy định tại các khoản 1, 2, 3, 4 và 5.
Điều 16 của luật này, khi có yêu cầu của lực lượng chuyên trách bảo vệ an ninh mạng thuộc Bộ Công an.
Hoặc cơ quan có thẩm quyền của Bộ Thông tin và Truyền thông.
Ngày 11 tháng 6 tại Hà Nội, Cục An toàn Thông tin Bộ Thông tin và Truyền thông phối hợp cùng.
Hiệp hội An toàn Thông tin Việt Nam tổ chức tọa đàm nâng cao năng lực phòng chống phần mềm độc hại.
Theo chỉ thị số 14 ngày 25 tháng 5 năm 2018 của Thủ tướng Chính phủ. Trong 2 năm 2016 và
trong hai năm hai nghìn mười sáu và hai nghìn mười bảy tại việt nam xảy ra nhiều cuộc tấn công mạng sử dụng mã độc
Làm thiệt hại nghiêm trọng cho cơ quan tổ chức.
Vì vậy, ngày 25 tháng 5 năm 2018, Thủ tướng Chính phủ đã ký ban hành chỉ thị 13.
Về nâng cao năng lực phòng chống phần mềm độc hại.
Các cơ quan tổ chức đã thực hiện nhiều giải pháp trong việc xử lý mã độc, song hiệu quả chưa cao.
Tại hội thảo, đại diện Cục An toàn thông tin đã điểm lại các nhóm nhiệm vụ.
Giải pháp đã được Thủ tướng giao cho các cơ quan đơn vị.
Theo đó, có 4 nhóm nhiệm vụ gồm phân loại xác định cấp độ an toàn hệ thống thông tin.
Thời gian hoàn thành với hệ thống cấp độ 4 và 5 là tháng 1 năm 2018. 100%.
Máy tính, máy chủ, thiết bị đầu cuối phải có các giải pháp phòng chống phần mềm độc hại.
với thời hạn hoàn thành là tháng mười hai năm hai nghìn mười tám
Năm 2018, đồng thời tăng cường sử dụng chữ ký số cho văn bản điện tử.
Trong các dự án đầu tư ứng dụng công nghệ thông tin.
Phải có cấu phần về an toàn thông tin, phòng chống mã độc.
Các thiết bị điện tử có kết nối internet cần phải ra soát kiểm tra an toàn thông tin.
Trước khi đưa vào sử dụng, tăng cường tuyên truyền phổ biến.
Tập huấn nâng cao nhận thức và kỹ năng.
Theo dõi, thống kê tình hình lây nhiễm mã độc tại đơn vị mình.
Và hàng quý gửi báo cáo về Bộ Thông tin và Truyền thông.
Khoảng cách giữa báo chí trung ương và báo chí địa phương.
Đang ngày càng được thu hẹp lại.
Chất lượng tác phẩm được nâng lên rõ rệt.
Đây là khẳng định được đưa ra tại buổi họp báo thông tin.
Về giải báo chí quốc gia lần thứ 12 năm 2017.
Do Hội đồng Giải báo chí quốc gia tổ chức chiều ngày 12 tháng 6 tại Hà Nội.
Từ 145 tác phẩm được xét chọn và chung khảo.
Hội đồng chấm giải đã chọn trao giải chính thức cho 105 tác phẩm.
Trong đó gồm có 8 giải A, 25 giải B, 43 giải C và 29 giải khuyến khích.
Giải báo chí quốc gia năm 2017 có quy mô lớn nhất từ trước đến nay.
Lần đầu tiên ghi nhận sự tham gia của tất cả 63 hội nhà báo tỉnh, thành phố.
Và có nhiều địa phương đoạt giải cao.
Các tác phẩm dự giải được hội đồng đánh giá có chất lượng khá đồng đều.
Lễ trao giải sẽ diễn ra vào 20 h tối ngày 21 tháng 6 năm 2018.
Tại Cung Văn hóa Hữu nghị Việt Sô.
Đại diện Hội đồng Giải báo chí quốc gia.
Cũng cho biết kể từ năm sau, cơ cấu giải sẽ có nhiều thay đổi.
Thưa quý vị và các bạn, tại Việt Nam, Internet đã có quá trình phát triển mạnh mẽ hơn 20 năm qua.
Đem lại vô vàn tiện ích trong cuộc sống.
Bên cạnh việc kết nối mọi người, còn cần phải kể đến tính năng thanh toán.
Giao dịch trực tuyến nhờ internet.
Tuy nhiên, không gian mạng cũng là môi trường để những đối tượng xấu có cơ hội.
Lợi dụng những kẽ hở để thực hiện những hành vi phạm pháp.
Điển hình nhất thời gian vừa qua có thể kể đến là vụ án đánh bạc xuyên quốc gia qua mạng.
Sau khi xảy ra vụ việc, các nhà mạng lớn tại Việt Nam đã phát đi thông báo tạm dừng việc cho phép.
Dùng thẻ cào thanh toán trực tuyến đối với các doanh nghiệp kinh doanh trong lĩnh vực nội dung số và game online.
Tuy nhiên thì đây đã thực sự là giải pháp tốt hay chưa và nó sẽ có tác động như thế nào?
Đến các doanh nghiệp kinh doanh dịch vụ nội dung số nói riêng và doanh nghiệp công nghệ thông tin nói chung.
Mời quý vị và các bạn cùng đến với phóng sự sau của truyền hình nhân dân.
Cuối tháng 4 năm 2018, ba nhà mạng lớn tại Việt Nam là Vinaphone, Mobile Phone và Viettel.
Đã tạm dừng việc cho phép dùng thẻ cào thanh toán trực tuyến đối với các doanh nghiệp kinh doanh.
Trong lĩnh vực nội dung số và game online.
Trước động thái này của các nhà mạng, các doanh nghiệp đang kinh doanh trong lĩnh vực nội dung số và game online vô cùng ngỡ ngàng.
Cổng thanh toán điện tử Ngân Lượng được biết đến như một cổng trung gian thanh toán các giao dịch online.
Cho phép các cá nhân và doanh nghiệp gửi và nhận tiền thanh toán trên Internet ngay tức thì.
Thẻ cào là phương tiện chính được người dùng Internet sử dụng để nạp tiền vào tài khoản của ngân lượng.
Do đó, khi nhà mạng dừng cung cấp hình thức thanh toán bằng thẻ cào, cổng thanh toán này đã phải chịu những tổn thất.
Hiện cổng thanh toán này đang hướng dẫn cho người dùng nạp tiền qua các kênh khác như thẻ ATM, Visa hay VnPost.
cổng thanh toán điện tử ngân lượng được biết đến như một cổng trung gian thanh toán các giao dịch online vô cùng ngỡ ngàng
Nghiệp chuyên kinh doanh trong lĩnh vực internet này, việc dừng cung cấp hình thức thanh toán bằng.
Thẻ cào cũng gây ra nhiều khó khăn. Doanh nghiệp cũng kiến nghị các cơ quan quản lý nhà nước cần đưa ra các biện pháp quản lý.
Các hình thức thanh toán trên internet nói chung và thẻ cào nói riêng có lộ trình nhằm giúp các doanh nghiệp kịp thời thích ứng.

Chuyên gia về luật chia sẻ, đây chưa hẳn là giải pháp tốt từ phía các nhà mạng.
Rõ ràng việc các nhà mạng đột ngột dừng thanh toán thẻ cào khiến cho rất nhiều doanh nghiệp công nghệ thông tin gặp khó khăn.
Vậy cần phải có giải pháp gì để việc quản lý các hình thức thanh toán qua Internet được chặt chẽ, cũng như là bảo đảm được quyền lợi cho các doanh nghiệp công nghệ thông tin?
Phóng viên của Truyền hình Nhân dân đã có cuộc trao đổi với ông Vũ Thế Bình, Tổng thư ký Hiệp hội Internet Việt Nam để tìm hiểu rõ hơn về vấn đề này.
Xin cảm ơn ông đã tham gia trả lời phỏng vấn ạ.
Thưa ông, liên quan đến cái vụ án mà đánh bạc qua mạng internet xảy ra cách đây chưa lâu.
Thì theo cơ quan điều tra cho biết là hàng ngàn tỷ đồng đã chảy qua hai con đường chính.
Đó là các cái hệ thống cổng thanh toán trung gian và các hình thức bằng thẻ cào.
Vậy tại sao lại tồn tại những cái lỗ hổng như thế này trong cái việc mà quản lý thanh toán qua internet ạ?
Chúng tôi nhận thấy rằng là thực tế mà nói thì hiện nay là cái thẻ cào viễn thông ấy.
Thì mình có thể nhìn nhận nó như là một cái công cụ, như là trung gian thanh toán.
Tức là rất nhiều người dùng trên mạng có thể dùng cái mã thẻ cào đó để thanh toán cho rất nhiều các loại dịch vụ ở trên mạng.
Kể cả những dịch vụ trò chơi điện tử mà chưa có giấy phép.
Cho nên là nhìn nhận ở góc độ như thế thì chúng ta phải nhìn thấy rằng nó như là một cái công cụ trung gian thanh toán.
Nhưng tuy nhiên là ở góc độ từ phía ngân hàng nhà nước.
Thì đâu đó người ta chưa quan niệm như vậy.
Hoặc là chưa có các cái hành lang về mặt pháp luật để coi cái thẻ cào viễn thông là một cái công cụ.
Một dụng cụ, một công cụ về trung gian thanh toán.
Cho nên là đâu đó là ở góc độ quản lý nhà nước.
Thì cái bản thân cái thẻ cào đó chưa được quản lý một cách đầy đủ.
Dẫn tới những cái lỗ hổng hoặc những cái việc lạm dụng sử dụng cái thẻ đó cho những cái việc mà bất hợp pháp.
Ngoài việc mà lợi dụng những cái lỗ hổng trong cái việc quản lý thanh toán qua internet để phạm pháp.
Việc mà chúng ta mà không quản lý chặt chẽ các cái hình thức thanh toán như thế này.
Thì nó sẽ còn gây ra những cái hệ lụy và rủi ro như thế nào ạ?
Thực ra là mình nhìn nhận nếu mà một cái phương tiện có thể dùng để làm trung tâm thanh toán.
Mà lại không được quản lý một cách cụ thể.
Thì có thể tiềm tàng rất nhiều rủi ro.
Ngoài cái việc những cái vấn đề liên quan tới thanh toán cho những dịch vụ mà chưa hợp pháp tại Việt Nam.
Thì nó có thể liên quan đến những câu chuyện về chuyển tiền xuyên biên giới.
Mà cơ quan nhà nước chắc chắn là không thể quản lý được.
Hiện tại thì các cái nhà mạng lớn tại Việt Nam như là Mobifone, Vinaphone hay là Viettel.
Thì đã dừng cung cấp các cái hình thức thanh toán bằng thẻ cào.
Tuy nhiên thì cái điều này nó lại gây ra những cái khó khăn cho các cái doanh nghiệp kinh doanh.
Dịch vụ nội dung số.
Theo ông, cái giải pháp này của các cái nhà mạng đã thật sự là giải pháp hữu hiệu nhất hay chưa?
Thì cái việc mà các nhà mạng vừa rồi tạm dừng cái việc mà dùng cái thẻ đó để thanh toán cho các ứng dụng của nhiều doanh nghiệp ấy.
Thì chúng ta phải thấy ngay là đầu tiên là cũng tạo ra những cái khó khăn.
Những cái vướng mắc nhất định cho rất nhiều doanh nghiệp cung cấp dịch vụ.
Bởi vì họ đang có một cái kênh thanh toán hiệu quả, đơn giản.
Với Việt Nam thì cái việc mà dừng cái hình thức mà cung cấp thông qua cái thẻ điện thoại á.
Thì chúng tôi cho rằng là cũng ảnh hưởng đến nhiều cái người dùng dịch vụ trực tuyến.
Đặc biệt là những người ở các cái vùng sâu, vùng xa.
Bởi vì là ở những nơi đó thì cái điều kiện.
Để dùng các dịch vụ trực tuyến khác là khó khăn hơn.
Và người ta hầu như là người ta chủ yếu người ta dùng các cái loại thẻ cào.
Được phân phối và được bán rất là rộng rãi.
Thưa ông thì các cái cơ quan quản lý nhà nước thì cần phải có những cái giải pháp như thế nào?
Để có thể là vừa đảm bảo được cái quyền lợi cho các cái doanh nghiệp công nghệ thông tin.
Cũng như là quản lý chặt chẽ được các cái hình thức thanh toán qua internet ạ.
Thì chúng tôi cho rằng là các mối quan tâm, mối lo của doanh nghiệp.
Thì thường là mối lo về các cái rủi ro về chính sách.
Thì trước đây người ta không biết là có thể có những vi phạm khi mà dùng dịch vụ này.
Thế thì cái đầu tiên mà chúng tôi mong muốn ở các cơ quan quản lý nhà nước.
Đặc biệt là về phía ngân hàng nhà nước là hãy nhìn nhận cái thẻ cào điện thoại.
Theo đúng đúng cái thực tế của nó, coi nó như là một cái công cụ.
Một cái trung tâm thanh toán để đưa ra các chính sách để quản lý nó một cách phù hợp.
Và đồng thời là cũng tạo điều kiện cho các doanh nghiệp viễn thông.
Họ tiếp tục có thể phát huy được cái.
Cái sự tiện lợi của cái loại hình này.
Đồng thời là cũng giúp cho các cái doanh nghiệp cung cấp dịch vụ nội dung.
Cung cấp dịch vụ trò chơi điện tử hợp pháp.
Là có thêm một cái kênh thanh toán hiệu quả, tiện lợi để phát triển cái dịch vụ của mình.
Xin cảm ơn ông đã tham gia trả lời phỏng vấn của Truyền hình Nhân dân ạ.
Việc quản lý các hình thức thanh toán mới qua Internet nói chung rất cần thiết.
Và phải tiến hành nhanh chóng để tránh những thiệt hại về thuế.
Cũng như những rủi ro phạm pháp thông qua thanh toán từ các cổng thanh toán trung gian nội địa.
Để làm tốt vấn đề này, các cơ quan quản lý như Ngân hàng Nhà nước.
Với chức năng quản lý nhà nước trong lĩnh vực thanh toán.
Cần phối hợp chặt chẽ với Bộ Thông tin và Truyền thông.
Để sớm xây dựng, ban hành các quy định về kênh thanh toán cho dịch vụ nội dung số.
Và chính sách thanh toán dài hạn cho ngành nội dung số.
Qua đó bảo đảm việc quản lý được chặt chẽ nhưng đồng thời.
Cũng tạo điều kiện để ngành nội dung số phát triển lành mạnh, bền vững.
Đến đây thì thời lượng cho chương trình Chuyển động truyền thông tuần này của chúng tôi xin được kết thúc tại đây.